Tại tỉnh Đồng Nai ngày hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa đã bất ngờ kiểm tra một quán bar tại phường Thống Nhất, phát hiện 66 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 1 giờ 30 phút ngày 13 tháng 1, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an thành phố Biên Hòa bất ngờ kiểm tra hành chính quán bar Tip Top tại phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Qua đó phát hiện có 133 người có dấu hiệu sử dụng ma túy, trong đó có 112 khách và 21 nhân viên.
Toàn bộ số người trên được đưa về trụ sở công an thành phố Biên Hòa để kiểm tra với chất ma túy.
Kết quả, 66 người dương tính với chất ma túy, trong đó có 61 khách và 5 nhân viên của quán.
Công an thành phố Biên Hòa đã tiến hành lập hồ sơ xử lý đối với 66 người dương tính với ma túy, số còn lại lập danh sách và giải quyết cho về.
Theo Công an thành phố Biên Hòa, việc kiểm tra quán bar trên nằm trong kế hoạch cao điểm tấn công trấn áp tội phạm thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.